Sinh mạng của hơn 46.000 con người. Ngày cả mà các anh lên đường, đông đảo cư dân mạng đã gửi lời chúc chân cứng đá mềm.